Thưa quý vị, theo dự kiến vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày 29 tháng 12, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án vụ án lừa đảo rửa tiền xảy ra tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Đáng chú ý là phiên xử sẽ được truyền hình trực tiếp trên trang web của tòa và bản án sau đó cũng được niêm yết công khai.
Việc tuyên án sẽ được trực tuyến trên kênh thông tin điện tử, đồng thời sau khi tuyên án, bản án sẽ được niêm yết tại kênh thông tin điện tử.
Tòa án Nhân dân tp Hcm thông báo cho người tham gia tố tụng biết để theo dõi việc tuyên án và quyền kháng cáo theo quy định pháp luật.
Đề nghị tất cả người tham gia tố tụng theo dõi và thực hiện đúng thông báo của tòa án.
Trước đó, bị cáo Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng quán trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đề nghị mức án chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 5 năm đến 30 năm tù về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cũng đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo phải bồi thường cho 4.550 bị hại.
Với số tiền bị chiếm đoạt là 2.462 tỷ đồng.
Theo nội dung vụ án, Nguyễn Thái Luyện và 22 đồng phạm đã thành lập 22 pháp nhân.
Vẽ ra 58 dự án bất động sản không có thật tại các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu và Bình Thuận.
Tự phân lô tách thửa trái pháp luật để bán cho các bị hại.
Nhằm tạo niềm tin cho nhà đầu tư, Nguyễn Thái Luyện đưa ra các thông tin không có thật về các dự án.
Do Luyện tự đặt tên trên đất nông nghiệp.
Chỉ đạo các đồng phạm thực hiện 5 bước để các bị hại tin tưởng và nộp tiền cho Luyện qua các pháp nhân.